Hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6, sáng nay tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ meeting với chủ đề Sống hài hòa cùng thiên nhiên.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo thành phố.
Tại buổi lễ, bà Nguyễn Thị Thu Hà, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cho biết, Việt Nam là một.
Khí hậu toàn cầu. Cụ thể, mỗi năm Việt Nam mất đi gần 50 loài động thực vật.
Trong đó có nhiều loại động vật hoang dã quý hiếm.
Tại Tây Nguyên, biến đổi khí hậu thể hiện ngày càng rõ, đã mất gần 360 hectare rừng trong vòng 10 năm.
Hàng trăm hồ chứa nước chỉ đạt 30 40% dung tích thiết kế.
Nhiều đoạn sông cạn đáy, hàng trăm ngàn hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Hàng chục ngàn hectare cây trồng của người dân không có nước tưới.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam mong muốn chị em phụ nữ các dân tộc, tôn giáo Tây Nguyên.
Sẽ luôn chủ động trong công tác bảo vệ môi trường bằng các hoạt động cụ thể thiết thực.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã tham gia ký cam kết bảo vệ môi trường.
Sau lễ meeting, đại biểu phụ nữ năm tỉnh Tây Nguyên đã tới trồng cây lưu niệm và tổng vệ sinh môi trường.
Tại đài tưởng niệm liệt sĩ thôn Kiên Cường, xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.